Đến với người dân bằng tất cả sự chân thành, các cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu Ma Lù Thàng, tỉnh Lai Châu đã nói cho dân hiểu và làm cho dân tin, tập hợp được quần chúng nhân dân tích cực tham gia xây dựng khối đại đoàn kết vì mục tiêu giữ vững chủ quyền, an ninh biên giới.
Đối với bà con bản Sơn Bình, xã Malifor, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu, thì già làng Tẩn Dâu Vần chính là cầu nối để những nội dung tuyên truyền vận động của cán bộ, chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu Ma Lù Thàng tới gần hơn với bà con nhân dân trong bản. Kỷ, tủ, bè, vần, cừ, dấu.
Giản dị, mộc mạc, song những lời nói của ông luôn có một giá trị đặc biệt đối với mọi tầng lớp người dân bản Sơn Bình.
Các chú đồn biên phòng Ma Lù Thàng giúp đỡ bà con nhiều lắm.
Ngoài việc tuyên truyền vận động bà con chấp hành chính sách của Đảng, Nhà nước, xây dựng khối đại đoàn kết, các cán bộ còn giúp bà con trồng chuối, trồng cây cao su để phát triển kinh tế, nên bây giờ đời sống của nhân dân ổn định hơn nhiều rồi.
Không chỉ giúp đỡ nhân dân phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo, đồn biên phòng cửa khẩu Ma Lù Thàng đều phân công ít nhất một đồng chí cán bộ đảng viên tham gia sinh hoạt trực tiếp với tri bộ mỗi bản.
Nhằm phối hợp cùng cấp ủy, chính quyền địa phương phổ biến pháp luật, đấu tranh với tội phạm, đối tượng lợi dụng tôn giáo kích động, lôi kéo quần chúng làm ảnh hưởng đến an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, tuyên truyền vận động nhân dân giữ gìn những nét văn hóa truyền thống tốt đẹp của dân tộc.
Vấn đề chúng tôi tập trung tuyên truyền để tạo sự đoàn kết đối với quần chúng nhân dân trên địa bàn đơn vị phụ trách.
Thứ nhất là chúng tôi tuyên truyền giáo dục cho quần chúng nhân dân về tinh thần yêu nước, lòng tự hào dân tộc, ý thức tham gia bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, tạo sự đồng thuận trong nhân dân.
Thứ hai, chúng tôi tuyên truyền để nhân dân phát huy được cái tinh thần tương thân tương ái, giúp đỡ lẫn nhau giữa những gia đình có điều kiện kinh tế phát triển đối với những gia đình có điều kiện hoàn cảnh kinh tế khó khăn hơn.
Cái thứ ba, chúng tôi tuyên truyền phát huy vai trò của già làng, trưởng bản, những người có uy tín, tạo nên sức mạnh lan tỏa trong cộng đồng.
Từ đó tạo nên khối đại đoàn kết trong nhân dân trên địa bàn.
Tuyến biên giới Lai Châu, nơi sinh sống của đông dân tộc anh em với nhiều phong tục tập quán và đặc trưng văn hóa khác nhau.
Song luôn là một khối thống nhất trong quyết tâm chung của những người lính biên phòng, những người dân địa phương.
Đó chính là quyết tâm bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.
Chung tay góp sức xây dựng quê hương Việt Nam ngày càng văn minh, giàu đẹp và bình yên.